Tại thành phố Hồ Chí Minh, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dự lễ đón nhận.
Huân chương lao động hạng nhất và kỷ niệm 30 năm ngày truyền thống của Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn.
Trong quá trình phát triển, Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn là một doanh nghiệp chủ động hội nhập.
Kinh doanh hiệu quả, bảo toàn và phát triển tốt vốn nhà nước.
Bảo đảm gần 20.000 việc làm với thu nhập ổn định cho người lao động.
Tổng công ty cũng đã từng bước xây dựng nên hệ thống 28 cơ sở hạ tầng cảng biển.
Kho bãi trên khắp các vùng kinh tế trọng điểm.
Trong đó có các cảng lớn nhất Việt Nam như Tân Cảng Cát Lái.
Cụm ba cảng nước sâu tại Cái Mép và cảng container quốc tế Hải Phòng.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã biểu dương.
Các thành tích của các tập thể cán bộ, chiến sĩ, công nhân viên Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn.
Đã đạt được trong suốt 30 năm qua, đặc biệt là trong việc thực hiện các nghị quyết của Đảng.
Về sắp xếp, đổi mới, phát triển và nâng cao hiệu quả doanh nghiệp nhà nước.
Và là một điểm sáng về kết hợp phát triển kinh tế với bảo đảm an ninh quốc phòng.
Đồng thời, Chủ tịch Quốc hội cũng yêu cầu các bộ quốc phòng, quân chủng hải quân.
Chỉ đạo Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn tiếp tục quán triệt sâu sắc và chấp hành nghiêm đường lối.
Chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, phát huy truyền thống anh hùng của quân đội.
Tiếp tục tiên phong trong thực hiện chiến lược phát triển bền vững kinh tế biển Việt Nam.
Đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Trong những năm tới đây, tình hình khu vực và thế giới dự báo sẽ tiếp tục có những diễn biến nhanh chóng và phức tạp.
Nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa đặt ra yêu cầu rất cao.
Nhất là bảo vệ biển đảo và thực hiện có hiệu quả chiến lược phát triển bền vững kinh tế biển Việt Nam.
Đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045 mà Đảng đã đề ra.
Bên cạnh đó, tôi đề nghị.
Lãnh đạo các bộ, ngành, lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương quan tâm tạo điều kiện.
Để tổng công ty phát huy tốt mọi nguồn lực, tăng cường đầu tư, mở rộng địa bàn.
Thực hiện tốt nhiệm vụ quân sự quốc phòng và nhiệm vụ sản xuất kinh doanh.
Với những thành tích đạt được, thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã trao huân chương lao động hạng nhất cho Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn.
Nhân dịp này, từ nguồn kinh phí đóng góp của cán bộ công nhân viên.
Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn đã trao tặng 4,3 tỷ đồng cho quỹ vì người nghèo của các địa phương mà tổng công ty phối hợp công tác.